Tiếp tục làm rõ sai phạm tại Cục Đăng kiểm Việt Nam và các trung tâm đăng kiểm trên cả nước.
Trong diễn biến mới nhất, Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ.
Xác lập các chuyên án để tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đấu tranh triệt phá các đường dây tội phạm đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Tại hai trung tâm đăng kiểm phương tiện cơ giới đường bộ trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Để thu lợi bất chính hàng chục tỷ đồng.
Sau khi xác định rõ vai trò, phương thức thủ đoạn hoạt động của các đối tượng trong các chuyên án.
Công an tỉnh Đồng Nai đã chỉ đạo triển khai kế hoạch phá án.
Tổ chức bắt giữ 23 đối tượng liên quan tại hai trung tâm đăng kiểm.
Gồm Trung tâm đăng kiểm 6004D, phường Tân Biên do Lương Minh Tú làm giám đốc.
Và trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa do Nguyễn Ngọc Minh làm giám đốc. Khám xét nơi làm việc của.
Các đối tượng tại hai trung tâm đăng kiểm này, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, vật chứng liên quan đến hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, Lương Minh Tú, giám đốc trung tâm đăng kiểm 6004D khai nhận.
Đã chỉ đạo bàn bạc thỏa thuận với 8 đăng kiểm viên và nhân viên có xe quen dẫn mối đến đăng kiểm.
Tại trung tâm 6004D.
Ngoài số tiền đóng phí đăng kiểm, phí đường bộ theo quy định nộp vào cho kế toán.
Đối với các xe đăng kiểm và có các vi phạm về các lỗi tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thì bắt buộc các chủ xe phải đưa thêm tiền.
Giám đốc trung tâm đăng kiểm này đã chỉ đạo các đăng kiểm viên chủ động gợi ý, yêu cầu các chủ phương tiện đến đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Trung tiền từ 100.000 đồng đến 400.000 đồng để được bỏ qua các lỗi không đạt chuẩn về tiêu chuẩn kỹ thuật.
Thì các đăng kiểm viên còn nhận tiền bôi trơn trực tiếp từ các chủ xe khoảng hơn 5,4 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt 23 đối tượng để tạm giam về hành vi nhận hối lộ.
Trong đó 4 đối tượng về hành vi đưa hối lộ.